Hướng tới kỷ niệm 92 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, mùng 3 tháng 2 năm 1930, mùng 3 tháng 2 năm 2022 và kỷ niệm 30 năm ngày tái thành lập tỉnh Ninh Bình.
Ubnd tỉnh Ninh Bình phối hợp với Bộ Công an tổ chức giải bóng đá giao hữu chuyên nghiệp Cúp Hoa Lư năm 2022.
Đến dự buổi lễ có đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Bà Nguyễn Thị Thu Hà, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Ninh Bình, ông Phạm Gia Túc, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Nam Định. Cùng dự còn có các đồng chí lãnh đạo Tỉnh ủy Ninh Bình, lãnh đạo các cục nghiệp vụ thuộc Bộ Công an.
Thời gian qua, trước diễn biến phức tạp của dịch Covid-19, nhiều đội bóng đá gặp nhiều khó khăn về sân bãi tập luyện cũng như cơ hội thi đấu cọ sát.
Trước thềm mùa giải bóng đá năm 2022.
Nhiều địa phương tổ chức nhiều giải đấu giao hữu nhằm giúp các câu lạc bộ tham gia giải vô địch quốc gia, V-League và hạng nhất quốc gia kiểm tra chất lượng chuyên môn của các cầu thủ.
Theo đó, 5 đội bóng đá bao gồm câu lạc bộ Nam Định, câu lạc bộ Hồng Lĩnh Hà Tĩnh, câu lạc bộ Đông Á Thanh Hóa, câu lạc bộ Hải Phòng và đội chủ nhà câu lạc bộ Công an Nhân dân.
Sẽ tham dự giải giao hữu bóng đá chuyên nghiệp Cúp Hoa Lư năm 2022 diễn ra tại sân vận động tỉnh Ninh Bình từ ngày 8 đến ngày 18 tháng 1 năm 2022.
Các đội thi đấu vòng tròn một lượt để tìm ra nhà vô địch.
Chúng tôi thấy đây là một cái giải hết sức ý nghĩa và rất quan trọng với lại cái đội bóng Công an Nhân dân.
Vì cái mục tiêu của chúng tôi là sang năm 2022 để trước khi vào cái mùa giải hạng nhất.
Thì tất cả các cầu thủ.
Chúng tôi đã cho chuẩn bị rất kỹ lưỡng, được cọ xát với các đội đá ở V-League.
Được sự quan tâm của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Cho nên là chúng tôi rất yên tâm để chúng tôi sẽ có những cái bước tạo điều kiện để cho cái thể thao thành tích cao.
Đặc biệt là câu lạc bộ bóng đá Công an Nhân dân và những môn thể tích thành tích cao khác sẽ phát triển một cách đồng bộ.
Và thể hiện đúng sức mạnh của cán bộ chiến sĩ trong cái sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Ngay sau lễ khai mạc là trận đấu giữa hai đội Câu lạc bộ Công an Nhân dân và Câu lạc bộ Hồng Lĩnh Hà Tĩnh.
Trận đấu diễn ra trong không khí cởi mở với nhiều tình huống hấp dẫn.
Ở hiệp thi đấu thứ nhất, đội Công an Nhân dân thi đấu áp đảo và đã có bàn mở tỷ số ở phút 17 của trận đấu.
Bước vào hiệp 2, đội Hồng Lĩnh Hà Tĩnh với nhiều chiến thuật thay người hợp lý đã nhanh chóng có bàn san bằng tỷ số.
Và vượt lên dẫn trước đội Công an Nhân dân ở phút cuối của.
Kết thúc trận đấu, câu lạc bộ Hồng Lĩnh Hà Tĩnh đã thắng chung cuộc câu lạc bộ Công an Nhân dân với tỷ số 2-1.
Đội ta hôm nay ăn 1-0 trước là đội chính, nhưng sang hiệp 2 tôi thay hết tất cả các cháu dự bị vào để cho đá.
Thì đấy cũng chính là đặt mục tiêu, tức là kiểm tra con người và kiểm tra phương án. Đấy là mục tiêu số 1 của các giải tập huấn.